Thưa quý vị và các bạn, trong 40 năm trưởng thành và phát triển.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đoàn kết tăng ni Phật tử vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Thực hiện tinh thần phục vụ chúng sinh là cúng giảng chư Phật và kiên trì phương châm.
Đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội, đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là khẳng định của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại đại lễ kỷ niệm 40 năm.
Ngày thành lập Giáo hội Phật giáo Việt Nam, mùng 7 tháng 11 năm 1981.
mùng 7 tháng 11 năm 2021 được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Đại lễ được tổ chức theo hình thức trực tuyến đến 63 điểm cầu trên toàn quốc.
Lịch sử hơn 2.000 năm Phật giáo Việt Nam đồng hành cùng dân tộc qua bao thăng trầm.
Phật giáo đã sớm hòa nhập vào đời sống xã hội, sinh hoạt, văn hóa, tín ngưỡng của nhân dân.
Và trở thành một tôn giáo gắn bó đồng hành cùng dân tộc Việt Nam.
Trong chiều dài lịch sử dựng nước, giữ nước, trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Cũng như xây dựng, bảo vệ Tổ quốc ngày nay.
Đã có rất nhiều tấm gương điển hình giúp đời, hộ quốc an dân.
Ngày 7 tháng 11 năm 1981, Giáo hội Phật giáo Việt Nam được thành lập.
Hợp nhất toàn thể các sơn môn, hệ phái Phật giáo vào thời điểm đó.
Có thể nói, đây là một sự kiện lịch sử mở ra thời kỳ mới cho sự phát triển toàn diện của Phật giáo Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định trong 40 năm qua, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã phát triển mọi mặt.
Tổ chức giáo hội được xây dựng, củng cố, thống nhất từ trung ương đến cơ sở.
Hoạt động tôn giáo ổn định, tuân thủ chính sách pháp luật của Đảng, nhà nước.
Các hoạt động xã hội của giới tăng ni Phật tử đã phát huy hiệu quả.
Trong việc vận động quần chúng phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở địa bàn dân cư.
Nhiều chức sắc Phật giáo được tín nhiệm bầu làm đại biểu Quốc hội, đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Tham gia hoạt động Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đoàn thể chính trị xã hội.
Hoạt động đối ngoại của Phật giáo ngày càng được mở rộng, khẳng định tự do tôn giáo ở Việt Nam hiện nay.
Chủ tịch nước cũng nhấn mạnh, từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã tích cực hưởng ứng lời kêu gọi.
Chống dịch như chống giặc với những hành động cao đẹp đầy tình nhân ái.

Cởi áo rau, khoác áo blue.

Chức sắc tín đồ các tôn giáo bạn đăng ký là tình nguyện.

Thờ tự Phật giáo đã trở thành nơi điều trị.

Qua đời vì dịch bệnh để thờ cúng.
Cho đến khi thân nhân đến nhận, qua đó góp phần làm an lòng những gia đình gặp hoàn cảnh khó khăn.
Mất mát người thân trong dịch bệnh, góp phần ổn định tư tưởng xã hội.
Đảng, nhà nước luôn quan tâm đến tôn giáo và công tác tôn giáo, ban hành nhiều chính sách pháp luật liên quan đến tôn giáo.
Nhất quán chính sách tôn trọng, bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Vì vậy, Chủ tịch nước bày tỏ mong muốn và tin tưởng Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng tăng ni Phật tử cả nước.
Sẽ tiếp tục thể hiện vai trò uy tín của mình trong việc tăng cường xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đoàn kết các tôn giáo, phát huy sức mạnh của tôn giáo, của tín ngưỡng, của văn hóa để phát triển đất nước.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa đồng bào Phật giáo ở trong và ngoài nước.
Trong ngôi nhà chung giáo hội, thực hiện đoàn kết giữa đồng bào Phật giáo với đồng bào tôn giáo khác và nhân dân cả nước.
Tích cực hưởng ứng các phong trào thi đua yêu nước.
Phát triển kinh tế xã hội, góp phần xây dựng bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xây dựng thế giới hòa bình.
Thịnh vượng, đồng thời tiếp tục chung tay đóng góp để xây dựng và phát triển văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chủ tịch nước cũng đề nghị các ban bộ ngành trung ương và các cấp ủy chính quyền địa phương cùng Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Luôn quan tâm và thực hiện đúng chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đối với tôn giáo.
hướng dẫn giúp đỡ tạo điều kiện thuận
Tạo điều kiện thuận lợi để các tôn giáo nói chung và Phật giáo nói riêng hoạt động tuân thủ pháp luật.
Tạo một môi trường sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo ổn định, lành mạnh trong cả nước.
Tại buổi lễ, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Nhân dịp này, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng đã trao ủng hộ 1 tỷ đồng cho quỹ phòng chống dịch COVID-19.
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc đã trao ủng hộ một tỷ đồng cho quỹ phòng chống dịch covid mười chín
chủ tịch nước nguyễn xuân phúc đã trao ủng hộ một tỷ đồng cho quỹ phòng chống dịch covid mười chín
Thực hiện tốt công tác tấn công chấn áp các loại tội phạm, công tác quản lý hành chính về trật tự an toàn xã hội.
Nhất là đối với hai dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Kéo giảm tình hình tội phạm, tai nạn giao thông, cháy nổ, đảm bảo an toàn các sự kiện chính trị, ngày lễ của đất nước và địa phương.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị thời gian tới.
Công an tỉnh An Giang cần nhận diện đầy đủ chính xác diễn biến tội phạm trong tình hình mới để có những giải pháp căn cơ hiệu quả.
Trong công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy, cần tiếp tục tăng cường công tác ra soát các tuyến địa bàn.
Đối tượng trọng điểm, phức tạp, nguồn cung để có phương án đấu tranh.
Đồng thời thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ kép vừa đảm bảo phòng chống dịch COVID-19, vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh An Giang bằng mọi cách phải nuôi sống dữ liệu dân cư và thực hiện cấp trả căn cước công dân kịp thời cho nhân dân.
Nhất là làm sạch dữ liệu tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín của công dân trên hệ thống.
Thưa quý vị và các bạn, Lenin từng nói, một cuộc cách mạng chỉ có giá trị khi nó biết tự bảo.
Cách đây tròn 104 năm, ngay sau khi cách mạng tháng 10 Nga thắng lợi, 14 nước đế quốc đã câu kết với các thế lực phản động trong nước.
Nhằm xóa bỏ nhà nước xã hội chủ nghĩa đầu tiên trên thế giới.
Và những bài học của Đảng Bolshevik và Lenin trong bảo vệ thành quả cách mạng, bảo vệ nhà nước Liên Xô đã được Đảng ta và Bác Hồ kế thừa.
Và vận dụng một cách sáng tạo thành công để phát huy sức mạnh tự lực tự cường, bảo vệ nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa non trẻ sau Cách mạng tháng 8. Những bài học ấy vẫn còn nguyên giá trị cho tới ngày hôm nay. Chiến hạm Rạng Đông cách đây 104 năm là biểu tượng của sức mạnh tấn công trong Cách mạng tháng 10 Nga. Con tàu hiện là một bảo tàng để tham quan, nhưng

các bạn có thể nhớ like và share video này để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé